Những kết quả lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ, Thường trực Tỉnh ủy đối với việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát về thanh tra vụ việc, khởi tố điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm thời gian qua. Trong thời gian làm việc tại Hòa Bình, đoàn kiểm tra giám sát trực tiếp làm việc với các cơ quan đơn vị theo kế hoạch làm việc của đoàn. Trong quá trình làm việc, nếu phát sinh những vấn đề mới, đoàn kiểm tra sẽ thống nhất với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình và các cơ quan đơn vị tổ chức được kiểm tra, giám sát mở rộng phạm vi kiểm tra, xác minh nếu thấy cần thiết để đảm bảo kết quả kiểm tra được khách quan triệt để. Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với ngài Sugi Ryotaro, Đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật. Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản vì hòa bình ổn định ở châu Á đang không ngừng phát triển. Năm 2018, hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao 21 tháng 9 năm 1973, 21 tháng 9 năm 2018 sẽ là một năm khởi sắc, đánh dấu mốc quan trọng trong chặng đường phát triển mối quan hệ này.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những nỗ lực của ngài đại sứ trong việc đề nghị các cơ quan Nhật Bản viện trợ hiệu quả cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Gìn giữ trật tự an toàn xã hội của Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn với vai trò là đại sứ đặc biệt Việt Nhật, Nhật Việt, ngài Sugi Ryotaro sẽ tiếp tục trao đổi với Hiệp hội Chữa cháy Nhật Bản và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Cũng như các cơ quan hữu quan khác của Nhật Bản để các cơ quan này nghiên cứu xây dựng các dự án viện trợ phương tiện cứu hỏa và hỗ trợ trang bị cơ sở vật chất cho Bộ Công an Việt Nam.
Tổ chức các khóa tập huấn về điều tra ma túy, điều tra tội phạm xuyên quốc gia, quản lý trật tự xã hội cho cán bộ chiến sĩ của Bộ Công an Việt Nam.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Sugi Ryotaro khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực góp phần đưa mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngay sau buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm và Đại sứ Sugi Ryotaro đã chứng kiến lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác về phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và hợp đồng cung cấp 10 xe cứu hỏa đã qua sử dụng năm 2018 giữa Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam và Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an Việt Nam.
Trước đó, chiều cùng ngày, tại Hà Nội, Bộ trưởng Tô Lâm đã tiếp ngài Tsuneda Teruo, cố vấn cao cấp tập đoàn báo Mainichi.
Và đoàn các doanh nghiệp của Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, qua 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản 21 tháng 9 năm 1973, 21 tháng 9 năm 2000.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ, đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Trong thời gian tới, nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai bên, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tập đoàn báo Mainichi cũng như các doanh nghiệp Nhật Bản.
Tiếp tục phối hợp triển khai các dự án đầu tư trang bị kỹ thuật, tài trợ các khóa tập huấn bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ, nhất là trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, phòng chống tội phạm.
Báo Mainichi cũng nên dành sự quan tâm tới công tác tuyên truyền với phương châm phòng trước chống sau trong lĩnh vực an ninh phi truyền thống như tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm mạng có liên quan đến hai nước, có tác động sâu sắc đến tình hình an ninh của mỗi nước.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Tsuneda Teruo nêu rõ, kể từ khi tập đoàn báo Mainichi hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trong chương trình Đại nhạc hội Cảnh sát Thế giới tại Hà Nội năm 2000.
Đến nay, sự hợp tác giữa hai bên ngày càng phát triển sâu rộng. Ngài Tsuneda Teruo mong muốn Tập đoàn báo Mainichi sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Công an Việt Nam tổ chức nhiều sự kiện và hoạt động ý nghĩa, thiết thực khác ở Việt Nam.
Đặc biệt là cuộc thi sáng tác khẩu hiệu Doraemon.
Với an toàn giao thông năm 2018-2019. Giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden 2018 diễn ra trong thời gian tới trên tinh thần giáo dục ý chí, sức mạnh đoàn kết, hợp tác giữa hai quốc gia Việt Nam Nhật Bản.
Giữ vững vị trí là một trong 10 đơn vị đứng đầu của thể thao Việt Nam, đóng góp nhiều thành tích tại đấu trường khu vực và thế giới.
Đó là một trong những yêu cầu của Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ gặp mặt vinh danh vận động viên Công an Nhân dân.
Đạt thành tích xuất sắc tại ASEAN 18 năm 2018 vừa diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Trên bảng tổng sắp huy chương của Đại hội Thể thao châu Á lần thứ 18 tổ chức tại Indonesia vừa qua.
Đoàn thể thao Việt Nam đứng thứ 16 trong số 45 đoàn thể thao tham dự, giành được tổng cộng 38 huy chương.
8 vận động viên thuộc Đoàn Thể thao Công an Nhân dân cũng đã có một kỳ thi xuất sắc, giành một huy chương vàng, một huy chương bạc.
Trong đó vận động viên Nguyễn Văn Chí lần đầu tiên giành huy chương vàng môn.
Và vận động viên Trịnh Văn Vinh giành huy chương bạc môn cử tạ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt biểu dương tinh thần luyện tập, thi đấu của các vận động viên.
Huấn luyện viên và đội ngũ cán bộ chiến sĩ công nhân viên làm công tác thể dục thể thao đã giúp đưa thể thao Công an Nhân dân phát triển lên một tầm cao mới.
Đồng chí Bộ trưởng mong muốn thời gian tới, thể dục thể thao Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát triển.
Trong đó ưu tiên đầu tư các môn thể thao trọng điểm, mũi nhọn, đẩy mạnh công tác xã hội hóa, thu hút nhân tài và chuyên nghiệp hóa thể thao phù hợp với đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị địa phương, đặc biệt là các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, nâng cao thể chất, thể lực, tăng cường bản lĩnh và ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ công an.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen cho các vận động viên có thành tích xuất sắc tại Đại hội Thể thao châu Á ASIAD 18.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai công tác cuối năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ công tác đã đề ra, tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nhiều chủ trương, chính sách, kế hoạch, chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự gắn với chức năng nhiệm vụ của đơn vị.
Trên các lĩnh vực công tác, chiến lược, khoa học, lý luận, tạp chí, lịch sử, thông tin khoa học, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương những kết quả mà Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã đạt được trong thời gian qua.
Để hoàn thành nhiệm vụ trong những tháng cuối năm 2018, Thứ trưởng đề nghị trên cơ sở mô hình tổ chức mới cùng đội ngũ cán bộ, nhà khoa học, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Cần định hướng nội dung, xây dựng chương trình thực hiện hiệu quả công tác chuyên môn của đơn vị, tổ chức nghiên cứu và tham gia có hiệu quả các chương trình, dự án, đề tài khoa học, chuyên đề lịch sử và lý luận.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới ASEAN, gọi tắt là WEF ASEAN 2018 là một trọng tâm đối ngoại trong năm 2019.
Đây là khẳng định của Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao, trưởng ban tổ chức hội nghị WEF ASEAN 2018 Bùi Thanh Sơn.
Tại buổi họp báo quốc.
Tế diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị WEF ASEAN diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 năm 2018 tại Hà Nội với sự tham dự của lãnh đạo cấp cao nhiều nước ASEAN và khu vực.
Các tổ chức quốc tế lớn và gần 1.000 lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu ASEAN và thế giới, cùng hàng trăm phóng viên báo chí quốc tế có uy tín.
Với quy mô, tính chất và tầm vóc như vậy, có thể nói việc tổ chức thành công sự kiện này được xác định là một trọng tâm đối ngoại của Việt Nam.
trong năm hai nghìn mười tám
Góp phần nâng cao hơn nữa vị thế của Việt Nam ở khu vực và trên trường quốc tế.

Và đã cùng thống nhất với web để triển khai. Trong khuôn khổ hội nghị cũng sẽ diễn ra nhiều hoạt động thu hút sự tham gia của đông đảo địa phương, doanh nghiệp Việt Nam.
Như diễn đàn mở về khởi nghiệp sáng tạo với chủ đề ASEAN 4.0 vì người dân, Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam.
Các hoạt động quảng bá Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng hay Quảng Ninh.
Dự kiến trong thời gian hội nghị sẽ diễn ra các cuộc gặp, chuyến thăm chính thức của các nhà lãnh đạo cấp cao các nước trong khu vực đến Việt Nam.
Nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ song phương cũng như tăng cường phối hợp trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Tiếp tục với những tin tức khác, sáng nay tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ bắt giữ khống chế đe dọa giết con tin do một đối tượng bị ngáo đá gây ra.
Tuy nhiên, với tinh thần mưu trí, dũng cảm, kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Lực lượng công an đã giải cứu thành công con tin.
Bắt giữ được đối tượng.
Nhận tin báo có một đối tượng ngáo đá đang dùng dao và bơm kim tiêm kề vào cổ anh Vi Thế Quyền để khống chế đe dọa giết.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng có mặt để xử lý vụ việc.
Sau nhiều lần thuyết phục, đối tượng vẫn cố thủ trong nhà và liên tục đe dọa sát hại con tin.
Trước tình thế đó, buộc lực lượng công an phải tổ chức tấn công, đánh bắt gọn đối tượng.
Tước con dao hung khí và bơm kim tiêm của hắn, giải cứu an toàn cho nạn nhân. Lúc này thì khi đến hiện trường thì thấy đối tượng là dùng một con dao kề vào cổ của nam thanh niên bị khống chế và một tay thì cầm bơm.
trước tình thế đó một lực lượng công an phải tổ chức tấn công đánh bắt gọn đối tượng

trước tình thế đó một lực lượng công an phải tổ chức tấn công đánh bắt gọn đối tượng
Mà lại lao vào nghiện ngập ma túy.
Sáng nay, sau khi sử dụng ma túy đá xong, Huyến bị hoang tưởng nên dùng hung khí đe dọa những người trong nhà.
Khi công an phường Tân Thành đến khuyên giải, Huyến không nghe mà còn dùng dao và bơm kim tiêm.
Khống chế anh Nguyễn Trọng Nguyên ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, rồi đưa đến một hàng quán.
Tại quán này, lợi dụng lúc tên Huyến sơ hở, anh Nguyên đã vùng chạy thoát.
Ngay sau đó, Huyến tiếp tục bắt anh Vi Thế Quyền để khống chế và đưa về nhà đe dọa sát hại. Tiếp tục thông tin.
Việc triệt phá đường dây mua bán dâm cao cấp bao gồm các hoa hậu, người mẫu, diễn viên nổi tiếng.
Ngay trong chiều nay, thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Kiều Đại Dũ, thường gọi là Pi, sinh năm 1996.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi môi giới mại dâm.
Cơ quan công an cho biết đường dây bán dâm cao cấp này bị triệt phá vào ngày 30 tháng 8 vừa qua.
Khi lực lượng công an bắt quả tang có diễn viên người đẹp đang bán dâm tại một khách sạn ở quận 1.
Từ lời khai của các cô gái, công an đã bắt giữ Kiều Đại Dũ sinh năm 1996, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra.
Dũ khai nhận từ tháng 9 năm 2017, thông qua mạng Zalo đã thu thập hình ảnh và giá bán dâm của các cô gái để xây dựng đường dây.
Dũ cũng tìm cách làm quen các hoa hậu, người mẫu, diễn viên để lôi kéo vào đường dây bán dâm.
Qua điều tra được biết, giá bán dâm của các người đẹp có danh hiệu này lên đến từ 8.000 đô la Mỹ trong một đêm.
Cá biệt có trường hợp đi khách tới giá 25.000 đô la Mỹ một đêm.
Đối tượng Dương Hoàng Lâm sinh năm 1997, trú tại xã Bình Thắng, huyện Bình Đại vừa bị công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre bắt giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn với nhau từ trước nên tối ngày 5 tháng 6 năm 2018, Lâm cùng bốn đối tượng khác hẹn nhóm của Trần Trúc Minh, sinh năm 1900.
Và Trần Phi Long sinh năm 1996 gặp nhau tại quán Beer Club khu phố 2, thị trấn Bình Đại để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Lâm đã dùng dao mang theo sẵn đâm nhiều nhát vào người Long và Trần Trúc Minh gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Lâm đã bị bắt giữ để xử lý.
Trong phần tiếp theo của chương trình, trách nhiệm của chính quyền địa phương và ngành chức năng ở đâu trong quản lý khai thác cát sỏi phục vụ nông thôn mới ở huyện Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang?
Động đất mạnh 7 độ Richter xảy ra tại Hokkaido, Nhật Bản.
Khiến ít nhất 9 người thiệt mạng và 300 người bị thương.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp.
Từ đêm nay mùng 6 tháng 9 đến ngày mùng 7 tháng 9, ở vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa rào và dông mạnh.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ chiều và đêm ngày 7 tháng 9, Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh có.
Vừa, mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trên 24 h.
Trong ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 9, mưa to đến rất to có thể mở rộng xuống phía Nam.
Tập trung ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Từ ngày bảy đến ngày chín tháng 9 ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ trên thượng lưu các sông Bắc Bộ từ 1 đến 3 m.
Thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Bình từ 3 đến 6 m, hạ lưu từ 2 đến 4 m.
Đỉnh lũ sông Thao có khả năng lên mức báo động 1.
Đỉnh lũ ở thượng lưu các sông Thanh Hóa đến Quảng Bình lên mức báo động 1, báo động 2.
Hạ lưu các sông ở mức báo động 1 và dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt cục bộ ở vùng núi Bắc Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, đặc biệt tại các tỉnh Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang.
Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh.
Chiều nay ngày 6 tháng 9, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến.
Tăng cường quản lý, đảm bảo an toàn đập hồ chứa nước.
Nhằm cung cấp thông tin xung quanh công tác quản lý nhà nước về an toàn đập, hồ chứa nước.
Các nguy cơ mất an toàn hồ đập, nhất là các hồ thủy điện lớn.
Cũng như một số biện pháp cần triển khai để đảm bảo an toàn đập hồ chứa nước hiện nay.
Theo thông tin của đại diện Tổng cục Thủy lợi.
Thì đến nay cả nước có gần 7.000 hồ chứa thủy lợi, thủy điện đang hoạt động.
Trong đó có hơn 600 trên tổng số 702 hồ chứa lớn đã được sửa chữa nâng cấp đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên thì vẫn còn gần 1.200 hồ chứa nhỏ đang xuống cấp.
Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương đang tiến hành rà soát.
Kiểm tra, chỉ đạo, triển khai biện pháp cấp bách để đảm bảo an toàn đập hồ chứa nước.
Đồng thời sử dụng xây dựng chủ động xây dựng phương án ứng phó trong mọi tình huống.
Bên cạnh đó, tiếp tục nâng cao chất lượng công tác quy hoạch, rà soát các dự án đập, hồ chứa nước.
Chưa triển khai xây dựng, kiên quyết dừng các dự án hiệu quả thấp.
Ảnh hưởng đến môi trường xã hội, không đảm bảo phát triển bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, trong các bản tin trước thì truyền hình Công an Nhân dân đã có phóng sự phản ánh.
Về việc nhiều tập thể cá nhân ở huyện Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang lợi dụng việc khai thác cát sỏi.
Phục vụ nông thôn mới để bán ra ngoài nhằm trục lợi.
Điều đáng nói thì hoạt động này đã diễn ra trong một thời gian dài mà không bị các cơ quan chức năng.
Sở tại phát hiện và xử lý. Phải chăng ở đây có sự khuất tất trong việc cấp phép quản lý khai thác khoáng sản?
Phục vụ nông thôn mới. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo đường mòn dọc sông Lô, chúng tôi đã tiếp cận được điểm khai thác cát phục vụ xây dựng nông thôn mới.
Tại km 23 quốc lộ 2 đoạn qua huyện Vị Xuyên.
Mỗi tàu một ngày đêm có thể khai thác từ 15 đến 20 khối cát. Cát sau khi được hút lên tàu sẽ được vận chuyển.
Ra bãi tập kết để phục vụ nông thôn mới và bán thương mại. Đáng chú ý, việc lợi dụng khai thác phục vụ xây dựng.
Nông thôn mới để bán thương mại tại Vị Xuyên diễn ra công khai, thời gian dài, thế nhưng cơ quan quản lý thì dường như không hề hay biết.
Qua quá trình phản ánh người dân, bởi vì người dân chỉ nhìn thấy thế.
Không biết là vị trí đó là có đúng ở trong cái khu vực được phép không? Người dân thì cảm tính bằng trực quan, người ta chỉ thấy cái khí thế thôi, mà chưa biết là có nhà nước đã cấp phép hay chưa.
Tuy nhiên, sau khi xem hình ảnh phóng viên cung cấp, ông Đặng Văn Thủy, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang cho rằng.
Để xảy ra tình trạng trên là trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Trách nhiệm này theo đúng như nội dung chỉ đạo của tỉnh tại văn bản 136 đó thuộc của chính quyền cơ sở.
Là Ủy ban huyện. Vì.
Khối lượng bao nhiêu trong cái đăng ký của huyện, địa điểm nào thì đã có cái đăng ký với tỉnh qua Sở Tài nguyên Môi trường.
Và trên cơ sở Sở Tài nguyên Môi trường đã có văn bản đồng thuận cho huyện triển khai thực hiện.
và kết quả triển khai thực hiện cái chỉ đạo và cái chủ trương của tỉnh kết quả thực hiện đề án một trăm mười bốn
Chủ trương của tỉnh, kết quả thực hiện đề án 114, kết quả thực hiện chương trình huyện là cơ quan báo cáo. Không cao lắm.
Đem sự việc trên đến gặp Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên.
Quả bóng trách nhiệm lại tiếp tục được lãnh đạo.
Huyện này chuyển cho cấp dưới.
Đối với việc này thì xã sẽ cử đơn vị mà được hợp đồng nông thôn mới.
Sẽ cử người và cán bộ vào sau khi giao nhận thì ví dụ như tôi lấy ví dụ là.
Có thể là bao nhiêu xe, biển số xe, những xe nào.
Và chỉ được khai thác chỉ cho nông thôn mới chứ không được phép bán ra ngoài.
Thế nhưng tại các địa điểm khai thác cát lại không có bất kỳ một cán bộ giám sát nào.
theo công văn số một nghìn ba trăm năm mươi sáu
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang gửi Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Thì Sở Tài nguyên và Môi trường có trách nhiệm chủ trì, phối hợp.
Cùng các cơ quan liên quan kiểm tra giám sát định kỳ 3 tháng một lần.
Ủy ban nhân dân cấp huyện có trách nhiệm lựa chọn và quản lý chặt chẽ.
Các tổ sản xuất, hợp tác xã đứng ra khai thác, cung cấp vật liệu.
Cho thi công công trình xây dựng nông thôn mới.
Còn Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã chịu trách nhiệm hình thức kỷ luật.
Trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện về hoạt động khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường trái phép, không đúng mục đích xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, hỏi tỉnh, tỉnh bảo huyện, hỏi huyện, huyện bảo xã.
Cái vòng luẩn quẩn đang diễn ra.
Nhưng sự thật hiện hữu là bộ máy quản lý, phân công trách nhiệm đầy đủ.
Nhưng tài nguyên quốc gia vẫn ngày ngày bị.